Tuy câu chuyện đã qua, nhưng tính thời sự của nó vẫn còn nguyên vẹn.
Sau vụ cháy, Hà Nội đặt mục tiêu di rời 46 cây xăng ra khỏi nội đô.
Nhưng một năm sau đó, năm 2014 mới chỉ di rời được 4 cây xăng.
Chưa kể hàng trăm cây còn lại đang xuống cấp và không đủ khoảng cách an toàn so với khu dân cư.
Nhà anh Huân nằm ngay đằng sau cây xăng trên phố Nguyễn Đình Chiểu, thành phố Hà Nội.
Đứng từ tầng 4 của căn hộ này.
Có thể nhìn thấy cây xăng ngay trước mặt.
Không chỉ một cây xăng tấp nập người mua từ sáng sớm cho đến tối khuya.
Đằng sau là kho dự trữ 20.000 lít xăng.
Chưa kể ở hầm dưới cây xăng chứa 20.000 lít xăng nữa.
Vậy là gia đình anh đang phải sống trong cảnh 40 lít xăng ở ngay trước mặt.
Không may, nếu tai nạn cháy nổ xảy ra.
Thì gia đình anh sẽ rơi vào cảnh chẳng có đường tiến mà cũng không có đường lùi.
Không chỉ gia đình anh Huân, nhiều gia đình khác ở thủ đô Hà Nội.
Cũng đang phải sống trong cảnh nơm nớp lo sợ khi sát cạnh nhà là một cây xăng.
Mùa hè với những đợt nắng nóng.
Có những ngày thời tiết như thiêu đốt lên tới.

Thì việc sống cạnh trạm xăng chẳng khác gì sống gần những quả bom nổ chậm.
Trong khi bài toán di rời cây xăng trong nội đô vẫn còn những vướng mắc khó giải quyết.
Thì những cây xăng ven đô lại bị bủa vây bởi những khu trung cư mới hình thành.